Người đàn ông có biểu hiện kỳ lạ khi không mặc quần áo, cầm dao đi trên đường Nguyễn Thiện Thuật tại phường 2, quận 3. Người này vào quán cà phê đầu hẻm 108 đường Nguyễn Thiện Thuật, đuổi chém người, khiến những người có mặt trong quán bỏ chạy.
Tiếp đó người đàn ông tiếp tục cầm dao chạy ra đường truy sát những người xung quanh về hướng chợ Bàn Cờ, chém hàng loạt người đi đường.
Ngay khi nhận được tin báo, công an phường 2 và một số phường của quận 3 đã có mặt tổ chức vây bắt đối tượng.
Tuy nhiên kẻ gây án đã chạy ra đường Bàn Cờ, phường 3 rồi tự sát.
Hai đối tượng Sùng A Tủa sinh năm 1994 và Sùng A Co sinh năm 1995.
Cùng chú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa bị bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực xã Nậm Búng, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, đối tượng Sùng A Tủa và Sùng A Co bị bắt quả tang.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy cùng tăng vật tại chỗ gồm 20 bánh heroin có khối lượng gần 7 kg.
Và gần 10 kg ma túy tổng hợp cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn vừa thực hiện.
Lệnh bắt tạm giam đối với 5 đối tượng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Tuấn, Đỗ Văn Duy, Hoàng Xuân Trường, Nguyễn Minh Hoàng.
Và Lữ Trọng Quân cùng chú ở tỉnh Thanh Hóa.
Từ tháng 8 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã sử dụng mạng xã hội Facebook để đăng bài.
Với nội dung cho vay tiền góp kèm số điện thoại để liên hệ.
Trong đó Tuấn là đối tượng trực tiếp quản lý hoạt động cho vay với số tiền giao động từ 5 đến 25 triệu đồng.
Được biết nhóm này đã cho 22 người ở thị xã An Nhơn, huyện Tuy Phước và thành phố Quy Nhơn.
Vay hơn 1,1 tỷ đồng, lãi suất cho vay từ 30 đến 37,14% một tháng, gấp khoảng 18 đến 22 lần.
Mức lãi suất cao nhất được quy định tại Điều 468 Bộ Luật Dân sự.
Bình chứa khí cười không có hóa đơn chứng tử, không nhãn mác, không rõ xuất xứ.
Đang bị công an thành phố Lạng Sơn tạm giữ để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại khu vực thôn Mai Thành, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn, xe ô tô biển kiểm soát 12C.
Bị phát hiện có biểu hiện nghi vấn vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng công an đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Người điều khiển xe ô tô là ông Nguyễn Viết Tư, sinh năm 1987, trú tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Trên xe chở 60 bình khí nghi là khí N2O, khí cười.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Tư không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số bình khí nói trên.
Bước đầu lái xe khai nhận trở thuê các bình khí cười này cho một người đàn ông tên Minh.
Từ thành phố Bắc Ninh về giao cho một người đàn ông ở thành phố Lạng Sơn để nhận tiền công là 500.000 đồng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV.